Sáng ngày 6 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm, đánh giá kết quả thực hiện.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, triển khai nhiệm vụ và giải pháp thực hiện.
Đến năm 2020. Trong 3 năm qua, tổng nguồn vốn được huy động xây dựng nông thôn mới ở tỉnh Quảng Nam.
Đạt gần 9.000 tỷ đồng. Đến cuối năm 2018, bình quân chung, số tiêu chí đạt chuẩn của 204 xã.
Gần 14,2 tiêu chí mỗi xã, xấp xỉ bình quân chung cả nước, tăng 2,66 tiêu chí một xã so với năm 2015.
Đến cuối năm 2018, thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn gần 31,6 triệu đồng một.
Năm, tăng hơn 10 triệu đồng so với 3 năm trước đây, tỷ lệ hộ nghèo còn 7,57%, giảm hơn 5,3% so với.
Năm 2015. Từ nay đến năm 2020, tỉnh Quảng Nam đề ra nhiệm vụ toàn tỉnh có 119 xã đạt chuẩn nông.
Thôn mới, đạt tỷ lệ hơn 58% tổng số xã.
Bình quân chung, số tiêu chí đạt chuẩn của 204 xã từ 15 đến 16,5 tiêu chí một xã.
Dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho nhiều tập thể và cá nhân trong phong trào.
Chung sức xây dựng nông thôn mới và đạt chuẩn bộ tiêu chí khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.